các đồng chí sẽ triển khai xe một triển khai đồ hình hai mươi năm b xe hai triển khai đồ hình hai mươi năm b để triển khai chân cháy năm trăm ba mươi năm cháy
xe một triển khai một đường ngoài nước lấy nước từ trụ nước của chợ cháy đồng xuân tiếp nước cho xe một
Tại buổi họp nhanh ngay sau đó.
Do Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm, Hà Nội tổ chức.
Nhiều kinh nghiệm, bài học và các kỹ năng chữa cháy đã được rút ra.
Tất cả đều nhận định cuộc diễn tập chữa cháy chợ Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã đạt yêu cầu.
Khi mà có cái sự cố cháy nổ xảy ra trong cái môi trường thiếu ánh sáng, trong môi trường khói khí độc.
Thì chiến sĩ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ có các cái kỹ năng.
Để sao cho tổ chức công tác chữa cháy nhanh nhất, hiệu quả nhất, cứu được người sớm nhất.
Và dập tắt được đám cháy nhanh nhất và hiệu quả nhất và góp phần giảm thiểu tối đa.
Cái thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Được tham gia những cái buổi thực tập, thực diễn đối với lại lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Thì đây cũng là một cái để chúng tôi rút kinh nghiệm và lấy cái kinh nghiệm của mình.
Để truyền đạt lại cho các hội viên và các nhân viên và các đội viên phòng cháy chữa cháy của công ty.
Để thực hiện các kỹ năng cũng như là về các cái thao tác làm sao cho nó tốt khi có sự cố thật xảy ra.
Trước tiên là.
Tôi phải tắt cầu dao điện đã.
Và tôi dùng bình bọt.
Nếu như có cát, tôi dùng cát.
Sau đó tôi dùng đến nước.
Nếu như mà có những người mà bị tai nạn trong vụ cháy như thế thì tôi phải kêu cứu.
Tôi kêu cứu và tôi cũng là người phải cứu người.
Lúc ý thì nó cũng tùy cơ để mà ứng biến thôi, chẳng hạn như người ta bị như thế nào đó.
Nhưng mà trước mắt là phải cứu người đã.
Phải giải phóng được người ra đã.
Khỏi đám cháy đã rồi mới cứu đến hàng hóa sau.
Qua đây, các tiểu thương chợ Đồng Xuân đã được học về các kỹ năng như.
Khi phát hiện đám cháy mới bắt đầu.
Phải dùng bình cứu hỏa được bố trí tại các điểm xung yếu trong chợ dập lửa ngay.
Huy động mọi người dùng vòi nước cứu hỏa được bố trí trong chợ dập lửa.
Không để cháy lan.
Gọi xe cứu hỏa 114 khi đám cháy bùng phát.
Khẩn trương sơ tán người và tài sản ra khỏi đám cháy.
Tổ chức sơ cứu người không may bị nạn.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tham gia dập lửa.
Cái việc mà xác định được.
Địa hình, địa vật.
Ở cơ sở.
Khi diễn tập như thế này.
Nó sẽ tạo những cái điều kiện rất là thuận lợi.
Cho cái việc xử lý khi mà có sự cố cháy nổ.
Xảy ra khi ở tại cơ sở.
Và những cái kỹ năng đó.
Sẽ được nâng cao hiệu quả.
Khi mà chữa cháy thì sẽ đảm bảo an toàn.
Cũng như là hiệu quả về chữa cháy sẽ cao hơn.
Trước đó cùng ngày.
Nhiều hộ dân là tiểu thương ở chợ Đồng Xuân.
Đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Tập huấn kiến thức, kỹ năng về phòng cháy và chữa cháy định kỳ.
Mỗi tháng một lần.
Đây là việc làm vô cùng quan trọng và ý nghĩa.
Để người dân có thể tham gia vào các đội phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Phối hợp cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ khi xảy ra cháy nổ.
Cho nên là một cá nhân mà thiệt hại thì rõ ràng tôi thấy rất là nặng nề. Trước khi vào lớp thì tôi cũng có một số. Tổ chức cho các bà con thao tác.
Cái trang thiết bị.
ví dụ như là bình bột này
Như là bình bột này.
Khi có sự cố xảy ra thì phải biết sử dụng cái bình bột chữa cháy nó như thế nào.
Thông báo với cơ quan chức năng như thế nào.
Hô hoán và biết cắt điện ra sao.
Thậm chí là bà con có thể là.
Thực hành các cái việc như là giải.
Phun nước cứu hỏa.
Đấy là các cái nghiệp vụ.
Hết sức là cơ bản.
Để phục vụ cho công tác chữa cháy tại chỗ.
Khi có sự cố xảy ra.
Trên sở và của trên bộ về.
Để coi như là tập huấn cho những người bà con.
Tư thương ở trong chợ.
Để có một cái xử lý.
Là biết cách.
Sử dụng tất cả các bình bọt.
Ký tất cả các cái vấn đề.
Về phòng cháy chữa cháy.
Cá nhân tôi tập huấn của chợ đã mời.
Là khoảng tầm khoảng 8 lần.
Chợ Đồng Xuân hiện bố trí.

Loại nhỏ, cường độ dập lửa.
Mạnh hơn bình bọt tại các điểm xung yếu.
Trong toàn bộ diện tích sử dụng hơn 14.000 m2.
Bình bột MT35.
Lớn hơn, có xe đẩy.
Cũng được bố trí tại các điểm.
Quan trọng trong chợ.
Tất cả những bình cứu hỏa này.
Đều được các tiểu thương biết sử dụng thành thạo.
Toàn bộ chợ đều bố trí.
Camera theo dõi 24 trên 24.
Chợ cũng nghiêm cấm.
Việc hút thuốc, bán các mặt hàng.
Dễ gây cháy nổ như bật lửa ga, vàng mã.
Hương thắp, vân vân và các chất dễ cháy nổ khác.
Qua lịch sử chợ cháy Đồng Xuân.
Năm 1994 và những lần tập huấn.
Phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Có thể thấy.
Cần tăng cường kiểm tra những quy định, quy tắc chặt chẽ.
Về việc bày bán hàng an toàn trong chợ.
Tập huấn thường xuyên định kỳ cho các hộ tiểu thương.
Nắm chắc các kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ.
Phối hợp nhuần nhuyễn giữa lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Tại các chợ lớn, các trung tâm thương mại.
Và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn.
Để chủ động khống chế cháy nổ.
Hạn chế tối đa thiệt hại về người và tài sản.